Trong quá trình khám xét 32 điểm kinh doanh dịch vụ tài chính có hoạt động tín dụng đen của 5 công ty.
Gồm Đại Tín, Trường Cửu, Thương Tín, Nam Tiến 36 và Quyền Quý, phân bố tại nhiều khu vực trong tỉnh Thanh Hóa.
Hiện cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu số liệu liên quan đến hoạt động vay tín dụng đen.
Các nhóm đối tượng này khi xiết nợ sử dụng gồm một quả lựu đạn, 90 vỏ đạn súng quân dụng.
Một bình xịt khí bóng cười, một dùi cui điện, một bình xịt cay, 20 dao kiếm các loại.
Công an thành phố Thanh Hóa cũng tạm giữ nhiều tài sản có giá trị liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Gồm một ô tô, 20 xe máy, 6 két sắt, 30 điện thoại và hơn 1,5 tỷ đồng tiền mặt.
Tính từ năm 2016 đến nay, đã có khoảng 7 khách hàng vay vốn các công ty nói trên.
Hiện vụ án đang được các cơ quan chức năng tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ các công ty trên.